Quý khán giả đang theo dõi bản tin 113 online. Mở đầu bản tin sẽ là thông tin về một vụ án mạng nghiêm trọng vừa xảy ra vào đêm ngày hôm qua tại huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ. Hai người tử vong và hai người bị thương. Các nạn nhân là vợ, bố vợ, em vợ của hung thủ. Theo thông tin ban đầu, hung thủ là Nguyễn Văn Hậu sinh năm 1981, trú tại xã Phú Lâm, huyện
Đoan Hùng. Do có mâu thuẫn, vợ chồng Hậu đã ly thân được một thời gian.
Vào khoảng 20 h 30 phút tối ngày hôm qua, Hậu đến nhà vợ là chị Trần Thị Hoa tại xã Trí Đám.
Mang theo một con dao bầu. Lúc này chị Hoa đang ở tại nhà tắm, Hậu đã xông vào đâm.
Khiến người vợ tử vong tại chỗ. Khi bố vợ và em vợ phát hiện sự việc, Hậu tiếp tục chạy tới.
Đâm hai người này rồi bỏ về nhà tại xã Phú Lâm để treo cổ tự tử.
Ngay trong đêm, cơ quan công an đã tiến hành khám nghiệm pháp y, khám nghiệm hiện trường vụ việc.
Người dân đưa hai nạn nhân là ông Trần Xuân Phúc và con gái ông Phúc đi cấp cứu.
Tại Bệnh viện Đa khoa Hùng Vương. Nguồn tin từ bệnh viện cho hay hai nạn nhân bị nhiều vết chém.
Nhưng chủ yếu vào phần mềm. Hiện hai nạn nhân đã qua cơn nguy kịch và vụ việc đang được.
Cơ quan công an tỉnh Phú Thọ điều tra làm rõ.
Công an tỉnh Hòa Bình phối hợp với Công an thành phố Hà Nội và các cục nghiệp vụ Bộ Công an.
Vừa phá chuyên án khởi tố bị can.
Bắt tạm giam khám xét đối với Cấn Thị Thêu sinh năm 1962 và Trịnh Bá Tư sinh năm 1989.
Cùng chú tại xóm Đại Đồng, xã Ngọc Lương, huyện Yên Thủy, tỉnh Hòa Bình.
Về tội làm tàng trữ, phát tán và tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Quá trình bắt khám xét đã thu được một số đồ vật tài liệu có nội dung liên quan đến.
Hoạt động tuyên truyền chống nhà nước của các đối tượng.
Hơn 100 đĩa CD, DVD, USB, ba điện thoại di động.
Trong quá trình phá án đã đảm bảo tuyệt đối an toàn cho lực lượng vây bắt, khám xét.
Nhân dân và các đối tượng, bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc cho biết đã hoàn tất kết luận điều tra.
Và chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp để đề nghị truy tố 4 bị can trong vụ.
Đoàn thanh tra Bộ Xây dựng vòi tiền.
Qua tài liệu của cơ quan điều tra, 4 bị can bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc.
Truy tố về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Là Nguyễn Thị Kim Anh, nguyên Phó trưởng phòng phòng chống tham nhũng Thanh tra Bộ Xây dựng.
Nguyễn Thị Kim Liên, nguyên cán bộ phòng Thanh tra xây dựng 3, Bộ Xây dựng.
Đặng Hải Anh, nguyên chuyên viên phòng thanh tra xây dựng 2, thanh tra Bộ Xây dựng.
Nguyễn Thị Thùy Linh, nguyên thành viên đoàn thanh tra.
Theo điều tra, vào giữa tháng 6 năm 2019, bà Kim Anh là trưởng đoàn thanh tra cùng với ông Hải Anh.
Bị bắt quả tang có hành vi nhận tiền trong quá trình thanh tra công tác quy hoạch cấp phép.
Quản lý xây dựng tại một số dự án tại huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Việc nhận tiền này xuất phát từ động cơ vụ lợi.
Nhóm bị can đã chiếm đoạt và thu lời bất chính số tiền 2,057 tỷ đồng.
Trong đó riêng Nguyễn Thị Kim Anh chiếm đoạt 1.315 tỷ đồng và đóng vai trò là chủ mưu.
Một nhóm đối tượng chuyên lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng xã hội Facebook.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An triệt phá.
Theo điều tra ban đầu thì nhóm đối tượng này đã lừa đảo chiếm đoạt hơn 20 tỷ đồng.
Đối tượng bị bắt gồm Đỗ Thiên Hưng, Võ Minh Tình, Võ Văn Mỹ, Đoạn Vũ Trường và Vũ Quốc Bá.
Sinh năm 2000.
Tất cả đều trú tại huyện Triệu Phong của tỉnh Quảng Trị.
Theo tài liệu của cơ quan công an, từ cuối năm 2019 đến nay, với vai trò cầm đầu.
Đỗ Thiên Hưng cùng nhóm của mình đã trực tiếp tạo các Facebook ảo.
Rồi gửi lời kết bạn đến những người đang học tập, làm việc, xuất khẩu lao động ở nước ngoài.
Sau đó chúng nhắn tin Messenger cho nạn nhân theo dạng bình chọn để nhận khuyến mại.
Khi người sử dụng Facebook truy cập vào đường link, nhập tên, mật khẩu đăng nhập Facebook để bình chọn.
Thì tên mật khẩu của họ sẽ được gửi về tài khoản do Hưng quản lý.
Có được mật khẩu đăng nhập Facebook của nạn nhân, các đối tượng ngay lập tức thay đổi mật khẩu.
Rồi chiếm đoạt quyền sử dụng Facebook của nạn nhân.
Và tiến hành nhắn tin cho bạn bè, người thân của nạn nhân để vay mượn và nhờ vả gửi tiền.
Bằng thủ đoạn chiêu trò nêu trên, Đỗ Thiên Hưng cùng nhóm của mình đã lừa đảo chiếm đoạt trên 20 tỷ đồng.
Của nhiều nạn nhân trên khắp cả nước.
Trung bình một ngày, các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt các nạn nhân từ vài chục triệu cho đến hàng trăm triệu đồng.
Để có thể lừa một lúc nhiều bị hại, nhóm này đã thuê mua nhiều tài khoản ngân hàng.
Khác nhau nhằm mục đích hợp thức hóa số tiền chiếm đoạt được.
Sau khi tiền đổ về tài khoản thì các đối tượng lập tức rút tiền mặt qua các cây ATM để chia nhau.
Tinh vi hơn, chúng thống nhất nếu người bị hại là người miền Bắc.
Thì tài khoản ngân hàng để chúng nhận tiền là ở khu vực miền Trung hoặc miền Nam.
Thì tôi nhận được một tin nhắn từ em gái tôi yêu cầu là chuyển tiền gấp vào cái tài khoản là Nguyễn Thị Nhân hay Nguyễn Thị Nhàn gì đấy.
Để.
Xử lý công việc gấp. Thì trong cái quá trình hai chị em từ trước đến giờ hay nói chuyện tiền bạc với mua hàng ở trên Facebook.
Nên tôi đã không có đề phòng và tôi chuyển tiền ngay lập tức. Ra sau 5 phút là tôi chuyển luôn.
Cái đối tượng hoạt động là ở khắp nơi trên đất nước.
Chúng có thể ngồi ở một vị trí ở thành phố Hồ Chí Minh.
Có thể lừa những đối tượng tại Nghệ An và chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng ở Thành phố Hồ Chí Minh.
Hoặc ở bất kỳ một nơi nào trên đất nước Việt Nam.
Cho nên trong công tác điều tra, tiến hành điều tra gặp rất nhiều khó khăn.
Đặc biệt là với cái công an cấp huyện, một cái đơn vị so với cái chức năng nhiệm vụ của mình để mà điều tra các cái vụ án có tính chất quy mô rộng lớn cũng rất là khó khăn.
Theo nhận định của cơ quan điều tra, đây là ổ nhóm tội phạm có tổ chức chuyên nghiệp, địa bàn hoạt động rộng với nhiều phương thức thủ đoạn hết sức tinh vi.
Cơ quan điều tra cũng đề nghị mọi người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác trước những phương thức thủ đoạn lừa đảo.
Trên không gian mạng, đặc biệt là sự nhẹ dạ cả tin để các đối tượng chiếm quyền sử dụng, từ đó gây ra các hoạt động lừa đảo.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành theo dõi và bắt giữ đối tượng Quan Bách Anh Tuấn.
Trú tại phường Hải Châu 1, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng về hành vi trộm cắp tài sản.
Đáng chú ý, đây là đối tượng nghiện liên tiếp thực hiện nhiều vụ trộm cắp và cướp giật tài sản để có tiền mua ma túy sử dụng.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát địa bàn, đội cảnh sát hình sự công an quận Hải Châu phát hiện Tuấn điều khiển xe máy.
Giống với đặc điểm của một đối tượng trộm cắp và cướp giật tài sản thời gian vừa qua, liền tiến hành bám theo.
Khi đến khu vực đường Mai Lão Bạng thuộc phường Thuận Phước, Tuấn dừng bên cạnh một chiếc xe tải.
Đang đậu đỗ bên đường và lấy trộm một điện thoại di động trong cabin xe.
Lực lượng hình sự công an quận đã nhanh chóng áp sát và bắt quả tang.
Qua làm việc, Tuấn khai ngoài vụ trộm cắp trên còn thực hiện thêm 6 vụ trộm cắp và cướp giật tài sản của người dân trên địa bàn toàn thành phố.
Do không có việc làm ổn định cho nên Tuấn đã nảy sinh ý định chiếm đoạt tài sản của người khác để có tiền mua ma túy sử.
Dụng. Thông tin.
Chúng tôi vừa nhận được từ Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương, phiên tòa xét xử vụ án giết người đổ bê tông gây xôn xao dư luận sẽ được xét xử công khai tại tòa án tỉnh vào ngày hôm nay, sau hơn một năm xảy ra vụ án.
Các bị can Phạm Thị Thiên Hà, Trịnh Thị Hồng Hoa, Nguyễn Ngọc Tâm Huyên và Lê Ngọc Phương Thảo bị truy tố về tội giết người, che giấu tội phạm và không tố giác tội phạm.
Theo cáo trạng, Hà, Thảo, Huyên, Hoa cùng anh Trần Trí Thành và ông Trần Đức Linh là một nhóm tu luyện một môn giáo phái trái phép tại thành phố Hồ Chí Minh và Khánh Hòa.
Trong đó Hà là trưởng nhóm. Do mâu thuẫn vặt trong sinh hoạt, các đối tượng đã nhẫn tâm sát hại nạn nhân Thành và Linh rồi phi tang xác vào thùng phi đổ bê tông.
Sau khi phi tang xác các nạn nhân, nhóm của Hà đã để hai thùng bê tông trong phòng, đóng cửa rồi cùng nhau rời khỏi nhà đến thuê một khách sạn tại thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Cho đến ngày 15 tháng 5 năm 2019, một người đàn ông đến dọn nhà theo thỏa thuận với khách thuê thì mới phát hiện hai thùng nhựa bê tông chứa thi thể bên trong, cho nên đã báo cơ quan công an.
Vào rạng sáng ngày 18 tháng 5 năm 2019, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đã bắt giữ 4 đối tượng trên.